Tan tầm khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập úng. Dự báo ngày mai, gió mùa Tây Nam tiếp tục duy trì hoạt động. Vì thế những cơn mưa rào và dông ở diện rải rác vẫn lặp lại trong chiều và tối. Khả năng tình trạng ngập úng vẫn có thể xảy ra.
Trước khi có mưa rông vào chiều và tối thì ban ngày trời vẫn còn nắng, nền nhiệt ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì trong ngưỡng nhiệt từ 32 đến 34 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt trong khoảng từ 33 đến 36 độ. Nóng vẫn xảy ra cục bộ một vài nơi ở khu vực miền Đông và thành phố Hồ Chí Minh.
Trên biển ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có gió duy trì hướng Nam mạnh cấp 5.
Phần phía bắc của khu vực phía bắc của Biển Đông có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Trong khi đó ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Với khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rào và dông xuất hiện ở mức rải rác về chiều và tối, khiến cho tầm nhìn xa bị giảm còn 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.